Nhân kỷ niệm 75 năm thành lập Thông tấn xã Việt Nam, 60 năm Thông tấn xã Giải phóng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi lãng hoa và thư chúc mừng các thế hệ làm báo Thông tấn xã Việt Nam.
Trong thư, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định, trong chặng đường 75 năm qua.
Thông tấn xã Việt Nam luôn đồng hành cùng dân tộc, duy trì mạch thông tin thông suốt đến đông đảo bạn đọc trong nước và quốc tế.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước bày tỏ tin tưởng Thông tấn xã Việt Nam tiếp tục khẳng định vai trò.
Là cơ quan thông tin chính thống, tin cậy của Đảng, Nhà nước.
Cung cấp nhiều loại hình thông tin trong nước và thế giới đến các tầng lớp nhân dân.
Mỗi cán bộ, phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên Thông tấn xã Việt Nam.
Tiếp tục phát huy truyền thống của các thế hệ đi trước, luôn giữ vững bản lĩnh chính trị, tư tưởng.
Không ngừng nâng cao trình độ chuyên môn, nghiệp vụ, chính trị, văn hóa, ngoại ngữ, thực hiện tốt lời căn dặn của Bác Hồ.
Cán bộ báo chí cũng là chiến sĩ cách mạng, cây bút trang giấy là vũ khí sắc bén của họ.
Luôn xứng đáng là người chiến sĩ tiên phong trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng.